Ban quản lý Vườn Quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng tỉnh Quảng Bình vừa phối hợp với công ty trách nhiệm hữu hạn Chua Mê Đất.
Oxalis tổ chức họp báo, giới thiệu kế hoạch lặn khảo sát, thám hiểm sông ngầm bên trong Sơn Đoòng, hang động lớn nhất thế giới.
Việc lặn thám hiểm sông ngầm trong hang Sơn Đoòng là khám phá sự liên kết giữa hang Sơn Đoòng và hang Thung, hang động rộng lớn được tìm thấy vào năm 1900.
Nhóm thám hiểm là năm chuyên gia lặn hang động giỏi nhất thế giới, cùng với đội hậu cần gồm 25 người của Oxalis, với các thiết bị chuyên dụng hiện đại nhất, thực hiện khảo sát từ ngày 1 đến ngày 6 tháng 4.
Đặc biệt, các chuyên gia lặn thám hiểm dòng sông ngầm trong hang Sơn Đoòng lần này là những thợ lặn từng trực tiếp tham gia giải cứu đội bóng nhí heo rừng bị kẹt trong hang Tham Luông, Thái Lan, gây chấn động thế giới trong tháng 6 năm 2018.
Kết quả thám hiểm lần này sẽ góp phần khẳng định thêm giá trị độc đáo của hệ cát ngầm Sơn Đoòng nói riêng và hệ thủy văn đa dạng của vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng nói chung.
Đây là cơ sở quan trọng cho việc lập kế hoạch nghiên cứu, quản lý, bảo tồn và phát huy giá trị của di sản thiên nhiên thế giới trong thời gian tới.